Hai biên bản, biên bản hiện trường và biên bản tạm giữ giấy tờ. Từ đó, người dân được hẹn ngày đến trụ sở công an làm việc. Tiếp đến, ra kho bạc nộp tiền, rồi trở lại trụ sở công an làm việc, nhận giấy hẹn. Cuối cùng, đến hết thời gian hẹn, người vi phạm lại đến trụ sở công an nhận lại giấy tờ bị tạm giữ. Với hình thức cũ, người vi phạm có thể phải đi lại nhiều lần. Thế nhưng với hình thức xử phạt trực tuyến, người dân không phải đi lại một lần nào, có thể ngồi ở nhà tra cứu trên cổng dịch vụ công quốc gia theo hướng dẫn để làm các thủ tục nộp phạt. Bỏ thay vì lập biên bản chuyển sang xử lý bằng công nghệ số là hợp lý. Chuyển đổi số không thể cầm mãi tờ giấy. Việc này đảm bảo tính công khai, minh bạch, thông tin phạt bao nhiêu, phạt như thế nào được chuyển qua tin nhắn. Việc nộp phạt trực tuyến ở nhà cũng có thể xem cách người dân chấp hành nộp phạt đúng hạn hay không, tránh những trường hợp cố tình không chấp hành. Thanh toán trực tuyến, nộp phạt trực tuyến, làm như thế này chắc chắn hạn chế được tình trạng xin, quen thân để giảm vi phạm hay các tiêu cực như trước đây. Theo đó, trường hợp người dân vi phạm giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ lập biên bản.
Xử phạt hành chính, yêu cầu người vi phạm phải cung cấp số điện thoại, số căn cước công dân, chứng minh nhân dân. Sau đó, cảnh sát giao thông sẽ ra quyết định xử phạt, đăng tải lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Người dân chỉ cần truy cập tại địa chỉ https://dịchvucông.gov.vn hoặc đường link được gửi vào điện thoại, sau đó tiến hành các bước được hướng dẫn để thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Có 3 bước người vi phạm phải xử lý, thao tác. Các bước còn lại, hệ thống và các cơ quan có liên quan sẽ xử lý để hoàn thành một biên bản xử lý vi phạm điện tử.
Trước đó từ năm 2020, một số địa phương cũng đã áp dụng hình thức xử phạt giao thông trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tuy nhiên, với hình thức này, người dân chỉ tra được thông tin về lỗi vi phạm, mức tiền nộp phạt, còn việc làm thủ tục và đi nộp phạt vẫn phải đến trụ sở công an.
Lĩnh vực xử lý vi phạm giao thông đã được nâng lên dịch vụ công cấp độ 4, tạo thuận tiện cho người dân là hợp lý, tránh việc phải đi lại nhiều lần.
Theo tôi hiểu thì hình thức này cũng giúp người dân sống ở đâu, thực hiện nộp phạt ở đó, bỏ việc phải đến tận nơi vi phạm để nộp phạt. Như vậy mới đúng là áp dụng công nghệ, chuyển đổi số.
Song Hà Nội thì rất mong tới đây nhiều địa phương cũng sẽ triển khai cách thức này, hạn chế việc tiếp xúc đi lại trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Từ ngày 1 tháng 3, người vi phạm giao thông ở Hà Nội có thể ngồi nhà nộp phạt. Hình thức mới này đã và đang được đánh giá mang lại nhiều tiện ích cho người.
bạn nghĩ sao về nội dung này hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage truyền hình công an nhân dân